Thăm chính thức Vương quốc Thụy Điển từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 5 năm 2000.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiến hành hội đàm với Thủ tướng Thụy Điển.
Trước buổi hội đàm, hai thủ tướng đã có cuộc gặp hẹp.
Hai thủ tướng đánh giá quan hệ Việt Nam Thụy Điển thời gian qua đã có nhiều bước phát triển tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Và ở nhiều cấp, tạo ra các mối hợp tác đa dạng, phong phú, bổ sung cho nhau và phát huy thế mạnh của cả hai bên.
Nhất trí hai bên tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc các cấp, tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương đã được thiết lập.
Và đã có bước tiến đáng kể nhưng còn chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Để khai thác tiềm năng còn lớn trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ Thụy Điển quan tâm khuyến khích các doanh nghiệp Thụy Điển tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Trong các lĩnh vực Thụy Điển có thế mạnh như công nghiệp chế tạo, hóa chất, điện tử, thông tin truyền thông, trồng rừng.
Và khai thác chế biến gỗ bền vững, xử lý rác thải, dược phẩm, công nghiệp phụ trợ xe ô tô.
Hai thủ tướng thống nhất cần thúc đẩy bộ, ngành, đối tác hai nước tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực đổi mới sáng tạo.
Như đô thị thông minh, môi trường, trí tuệ nhân tạo, internet vạn vật, thông tin truyền thông, y tế.